Sáng nay, không khí lạnh từ phía Bắc tiếp tục tăng cường xuống Lào Cai gây mưa nhỏ vài nơi.
Vùng núi có mưa nhỏ rải rác, nhiệt độ các địa phương vẫn trong tình trạng giảm thấp.
Vùng núi nhiều nơi rét đậm, các vùng núi cao trời rét hại.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, hồi 7 giờ sáng nay ngày 16 tháng 3.
Các trạm khí tượng trong khu vực quan trắc được nhiệt độ thấp nhất.
Ở một số nơi như thành phố Lào Cai chuyển rét 18,3 độ C.
Khu vực du lịch quốc gia Sapa nhiệt độ giảm chỉ còn 11,5 độ C.
Người dân trong toàn tỉnh, nhất là các vùng núi.
Cần đề phòng mưa đá, gió giật mạnh, sét đánh trong cơn rông có thể xảy ra gây thiệt hại bất ngờ.
Hiện không khí lạnh tác động đến Lào Cai có cường độ ổn định.
Theo dự báo ngày và đêm nay, nền nhiệt độ các địa phương ít biến động, sau tăng nhẹ.
Đến ngày 18 tháng 3, do chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển.
Và mở rộng về phía đông nam, đẩy nhiệt độ các khu vực tăng nhanh trở lại.